Còn tại tỉnh Đồng Nai, Ủy ban nhân dân tỉnh đã quyết định lập 22 chốt kiểm soát người ra vào tỉnh trên các tuyến giao thông để phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, thành lập 8 chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên các tuyến quốc lộ, 2 chốt trên tuyến giao thông đường thủy và 12 chốt cấp huyện trên các đường tỉnh huyện.
Kể từ 0 giờ ngày 2 tháng 6, các tổ liên ngành phải thành lập và phải chốt chặn 24 trên 24 giờ, kể cả thứ Bảy, Chủ nhật.
Các chốt phải kiểm soát 100% các cá nhân và phương tiện giao thông qua chốt để kiểm soát phòng chống dịch ngay từ cửa ngõ ra vào tỉnh Đồng Nai.
Mọi phương tiện phải dừng lại để kiểm tra, khai báo y tế và có thể xử lý ngay các trường hợp có dấu hiệu nghi nhiễm.